Thưa quý vị, hiện tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp, còn nhiều ca dương tính Covid-19 ngoài cộng đồng.
Thế nhưng một quán karaoke tại quận 11 thành phố Hồ Chí Minh vẫn lén lút đón khách và cho khách sử dụng ma túy.
Trong ngày 19 tháng 12, Công an quận 11 tp Hcm đã phát hiện và tiến hành kiểm tra.
Xử lý hành vi hoạt động chui của quán karaoke này.
trước đó khuyên ngày mười tám rạng sáng ngày mười chín tháng mười hai
Trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận mười một.
Phối hợp công an phường 9 bất ngờ kiểm tra phòng thu âm Happy trên đường Minh Phụng.
Sau vẻ im ắng bên ngoài, bên trong lực lượng chức năng phát hiện hơn 38 người cả nam lẫn nữ.
Đang tụ tập ăn uống hát karaoke trong bốn phòng.
Qua test nhanh, công an phát hiện có 8 người dương tính với ma túy.
Những người này khai đến đây thuê phòng để hát và sử dụng cần sa.
Ma túy tổng hợp rồi bay lắc hát hò.
Lực lượng công an đã mời tất cả về trụ sở lấy lời khai phục vụ công tác điều tra.
Đồng thời công an cũng thu giữ nhiều viên thuốc lắc là ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Chủ quán là Lý Vĩnh Tân, 37 tuổi, ngụ quận 11.
Tại thời điểm kiểm tra có 7 nhân viên đang phục vụ đồ uống, thức ăn cho các nam thanh nữ tú bay lắc.
Quán này đã hoạt động được một thời gian và hoạt động xuyên đêm, trá hình dưới hình thức phòng thu.